Nga đã tái khẳng định mong muốn được tự do tiếp cận các thị trường toàn cầu.
Để xuất khẩu lương thực và phân bón. Tuyên bố được Moscow đưa ra trong cuộc họp.
Giữa nước này với Liên Hợp Quốc tại Geneva nhằm giải quyết những quan ngại.
Liên quan đến thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc tại Biển Đen qua Biển Đen.
Dự kiến hết hạn vào ngày 19 tháng 11.
Liên Hợp Quốc cho biết Ukraine đã xuất khẩu 10 triệu tấn ngũ cốc.
Và các loại lương thực khác theo thỏa thuận, giúp ngăn chặn cuộc khủng hoảng.
Lương thực toàn cầu. Tuy nhiên, Nga cho rằng các chuyến hàng ngũ cốc.
Và phân bón của nước này, dù không chịu tác động trực tiếp từ các lệnh trừng phạt.
Của phương Tây, song đã bị ngăn chặn đáng kể vì các lệnh trừng phạt.
Làm giảm khả năng tiếp cận tài chính, bảo hiểm và cảng biển của các chủ hàng.
Tuyên bố từ Moscow cho hay các chuyến hàng ngũ cốc của Ukraine.
Và việc bình thường hóa hoạt động xuất khẩu nông sản của Nga.
Là những yếu tố không thể thiếu trong các gói biện pháp đảm bảo an ninh lương thực toàn cầu.